Viện Kiểm sát, những gì mà tòa án cấp sơ thẩm đã tuyên với các bị cáo là không oan. Viện Kiểm sát về cơ bản giữ nguyên nhận định như cáo trạng và bản án sơ thẩm và cho rằng Nguyễn Xuân Sơn đã nhận và chiếm đoạt của công ty BSC 69 tỷ đồng, chiếm đoạt của Ocean Bank 197 tỷ đồng. Tổng số tiền bị cáo Nguyễn Xuân Sơn chiếm đoạt là 246 tỷ đồng. Cựu chủ tịch Ocean Bank là đồng phạm giúp sức cho bị cáo Sơn chiếm đoạt số tiền nói trên. Tương tự, Viện Kiểm sát cũng cho rằng tòa sơ thẩm đã kết án hai cựu phó tổng giám đốc Ocean Bank là Nguyễn Minh Thu và Nguyễn Văn Hoàn.
Đối với tội lạm dụng chức vụ, quyền hạn chiếm đoạt 69 tỷ đồng của công ty BSC là có cơ sở.
Đối với các bị cáo nguyên là giám đốc các khối ban tại hội sở, giám đốc các chi nhánh, phòng giao dịch.
Viện kiểm sát cho rằng có cơ sở để chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của một số bị cáo.
Nhưng không chấp nhận kháng cáo xin miễn.
Trách nhiệm hình sự hoặc chuyển hình phạt.
Viện kiểm sát sau đó đã đề nghị hội đồng xét xử không chấp nhận đơn kháng cáo của các bị cáo Hà Văn Thắm.
Nguyễn Xuân Sơn, Nguyễn Văn Hoàn, Nguyễn Minh Thu, Nguyễn Thị Thu Ba, Ngô Hải Nam.
Chấp nhận một phần kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của 6 bị cáo.
Trong đó có bị cáo Vũ Thị Thùy Dương, Nguyễn Hoài Nam, Đỗ Đại Khôi Trang, Trần Anh Thiết, Nguyễn Thị Loan, Nguyễn Phan Trung Kiên.
Tòa án cấp sơ thẩm áp dụng các quy định của pháp luật xét xử các bị cáo về bốn tội là không oan và không sai.
Tòa cấp sơ thẩm đã áp dụng các loại hình phạt tử hình, trung thân, tù có thời hạn, án treo, cải tạo không giam giữ.
Không áp dụng hình phạt miễn trách nhiệm hình sự là hoàn toàn có căn cứ.
Kết luận của Viện Kiểm sát là không thay đổi hình phạt đối với các bị cáo vì thấy không có tình tiết mới.
Về dân sự, Viện Kiểm sát cũng không đề nghị bổ sung gì.
Quyết định của án dân sự về bồi thường dân sự, kê biên quyết định của tòa án sơ thẩm là phù hợp.
Với mục tiêu nâng cao chất lượng khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế, tiếp cận được tối đa đối tượng được hưởng lợi ích từ bảo hiểm y tế.
Đổi mới cơ chế tài chính, từng bước đạt tới công bằng trong chăm sóc sức khỏe, từ đó đẩy mạnh phát triển bảo hiểm y tế toàn dân.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế và Ngân hàng Phát triển châu Á ADB phối hợp tổ chức hội thảo khởi động.
Dự án hỗ trợ tăng cường thể chế và chính sách bảo hiểm y tế tại Việt Nam.
Tại Việt Nam, sau hơn 25 năm thực hiện chính sách pháp luật về bảo hiểm y tế, bảo hiểm y tế đã bao phủ 85,6% dân số trong toàn quốc.
Trong đó người nghèo và các đối tượng chính sách xã hội đã được nhà nước hỗ trợ toàn bộ mức đóng bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm y tế đã tạo ra nguồn tài chính công quan trọng cho công tác khám chữa bệnh, cải thiện tiếp cận dịch vụ y tế.
Góp phần quan trọng thực hiện mục tiêu công bằng trong chăm sóc sức khỏe nhân dân và bảo đảm an sinh xã hội.
Tới nay, dù luật bảo hiểm y tế tại nước ta đã tương đối hoàn chỉnh, tuy nhiên trong quá trình thực tiễn vẫn bộc lộ nhiều hạn chế.
Cụ thể, nhiều quy định trong luật bảo hiểm y tế và các văn bản hướng dẫn còn thiếu tính cụ thể.
Đồng bộ với các văn bản quy phạm pháp luật có liên quan khác và năng lực cán bộ về bảo hiểm y tế còn chưa được quan tâm.
Bên cạnh đó, với cơ cấu dân số ngày càng già hóa như hiện nay.
Mô hình bệnh tật và nhóm bệnh không lây nhiễm cũng trở nên phức tạp và khó kiểm soát.
Đồng thời công tác tuyên truyền về lợi ích từ bảo hiểm y tế, phổ biến pháp luật bảo hiểm y tế tại nhiều địa phương còn hạn chế.
Trước thực tế đó, Ngân hàng Phát triển châu Á ADB đã hỗ trợ Bộ Y tế thực hiện dự án hỗ trợ tăng cường thể chế và chính sách bảo hiểm y tế tại Việt Nam.
Đến nay ADB đã chính thức phê duyệt khoản viện trợ không hoàn lại là 1,8 triệu đô la Mỹ.
Và Bộ Y tế cũng đã hoàn thiện các thủ tục cần thiết để tiếp nhận khoản viện trợ này.
Đây là dự án hỗ trợ kỹ thuật đầu tiên chuyên sâu về lĩnh vực bảo hiểm y tế.
Đáp ứng nhu cầu phát triển về thể chế và chính sách bảo hiểm y tế tại Việt Nam hiện nay.
Và bảo đảm không trùng lặp với các hoạt động của những chương trình, dự án đã và đang được triển khai.
Từ đó hỗ trợ tăng cường xây dựng thể chế chính sách bảo hiểm y tế tại Việt Nam, hướng tới bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân, đáp ứng tốt hơn cho các đối tượng.
Thụ hưởng, đặc biệt cho nhóm người cao tuổi và những người dễ bị tổn thương.
Thưa quý vị và các bạn, theo như dự kiến, ngày mai 27 tháng 4, tại phía đông Điện Thái Hòa, Đại Nội Huế.
Du khách đến tham quan khu vực di sản Huế sẽ được tìm về với hoàng cung của triều Nguyễn 200 năm trước.
Qua chương trình thực tế ảo bằng công nghệ VR với tên gọi Đi tìm Hoàng cung đã mất.
Đây là một chương trình khám phá.
Và trải nghiệm độc đáo vừa được các chuyên gia Hàn Quốc hoàn thành và đưa vào phục vụ tại khu di sản Huế trong dịp festival năm nay.
Đại Nội Huế là hoàng cung duy nhất của Việt Nam còn tồn tại và đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Tuy nhiên, sau chiến tranh, khu vực Hoàng Thành chỉ còn lại 62 công trình so với 136 công trình kiến trúc lúc nguyên thủy.
Việc tái dựng trọn vẹn Hoàng Thành Huế bằng kỹ thuật 3D.
Không chỉ cung cấp thêm dịch vụ giải trí hấp dẫn cho du khách.
Mà còn là cơ sở dữ liệu hữu ích để về sau phục hồi các công trình di tích đã mất.
Để trước hết là chúng ta xây dựng một cái data dữ liệu về tất cả các công trình di sản mà chúng ta có.
Điều này là hết sức quan trọng bởi vì như chúng ta biết thì các di sản hiện nay nếu không may có một cái sự cố nó rủi ro nào đó.
Thì chúng ta sẽ rất khó các cái tư liệu trong cái việc phục hồi các di sản này.
Thì cái việc quan trọng đầu tiên của cái scan 3D đó là lưu trữ rất là tốt về tất cả các cái dữ liệu này.
Để có cái việc gì thì chúng ta đầu tiên là có cái căn cứ để mà nghiên cứu phục hồi.
Cũng là khá là mới lạ và khi mà trải nghiệm thì nó tức là mình sẽ được quan sát cái kinh thành Huế nó một cách nhanh chóng hơn.
Đấy, và tổng thể.
Huế là khu di sản đầu tiên ở Việt Nam và là một trong ba khu di sản trên thế giới.
Đưa công nghệ tiên tiến này.
Vào phục vụ du khách, cùng với Trung Quốc và Hàn Quốc, đi tìm hoàng cung đã mất.
Huế in Braille Center là chương trình hợp tác giữa Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế.
Với công ty trách nhiệm hữu hạn Ivcom Việt Nam và Underdong Hàn Quốc.
Bằng công nghệ thực tế ảo hiện đại, Huế Inspire Center sẽ tái hiện toàn bộ các công trình kiến trúc hoàng cung.
Trong không gian đa chiều, giúp người xem tận mắt thấy hoàng cung của 200 năm về trước.
Qua một chiếc kính chuyên dụng.
Chúng tôi chọn Huế để triển khai kỹ thuật này là do Đại Nội Huế có các cung điện bị tổn thất nhiều nhất. 전 세계 왕궁 중에서 전쟁으로 소멸된 크기가 가장 컸기.
So với các cung điện khác trên thế giới.
Chúng tôi cảm thấy rất tiếc.
Hơn nữa, để phục hồi các cung điện đã mất là cần rất nhiều thời gian.
Nên chúng tôi chọn Huế để triển khai công nghệ này.
Đây là trung tâm VR đầu tiên trên thế giới.
Sau Đại Nội Huế, chúng tôi sẽ triển khai một số nơi khác.
Như scan dữ liệu ở các địa điểm nổi tiếng của Việt Nam như Sapa, Hạ Long.
Khi du khách đến Đại Nội Huế, dù không đến Hạ Long hay Sapa.
Nhưng cũng có thể trải nghiệm như mình đang đến với các địa điểm đó vậy.
Khu di sản Hoàng cung Huế bị ảnh hưởng bởi chiến tranh và thiên tai.
Nên nhiều công trình kiến trúc đã bị hư hại nghiêm trọng.
Với sự có mặt của Đi tìm Hoàng cung đã mất.
Hy vọng Hoàng Thành Huế không chỉ có thêm sản phẩm dịch vụ giải trí mới.
Mà còn là sự lựa chọn hấp dẫn cho du khách khi trải nghiệm cùng di sản văn hóa cố đô Huế.
Thưa quý vị và các bạn.
Chủ đề của Ngày Sở hữu trí tuệ thế giới 26 tháng 4 năm nay.
Chính là tiếp sức cho những thay đổi, phụ nữ với hoạt động đổi mới và sáng tạo.
Tại tỉnh Bình Định, một trong những nữ trí thức trẻ.
Đang có nhiều công trình nghiên cứu khoa học có tính ứng dụng cao.
Là tiến sĩ Lê Thị Kim Nga.
Năm 2017, nữ tiến sĩ này đã đoạt giải thưởng sáng tạo khoa học công nghệ Việt Nam Vifotec.
Với công trình khoa học, hệ thống phần mềm quản lý và khai thác dữ liệu chẩn đoán hình ảnh y tế.
Tiến sĩ Lê Thị Kim Nga là giảng viên khoa công nghệ thông tin và nghiên cứu.
Tại Viện Nghiên cứu ứng dụng Khoa học và Công nghệ Trường Đại học Quy Nhơn.
Với mong muốn cống hiến tri thức của mình cho xã hội.
Nhất là những người nghèo.
Chị Nga đã quyết định nghiên cứu các phần mềm phục vụ lĩnh vực y tế.
Từ năm 2014 đến năm 2016, nữ tiến sĩ cùng các đồng nghiệp đã thực hiện đề tài nghiên cứu khoa học cấp tỉnh.
Xây dựng phần mềm quản lý khai thác dữ liệu chẩn đoán hình ảnh tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Do đề tài có tính ứng dụng cao, được nhiều bệnh viện quan tâm.
Nên chị Nga tiếp tục phát triển, nâng cấp thành hệ thống phần mềm QNUPACS.
Phục vụ công tác quản lý và khai thác các dữ liệu chẩn đoán hình ảnh y tế.
Đầu năm 2016 thì bắt đầu cái mảng hệ thống Bắc này bắt đầu là nó nóng lên.
Và các bệnh viện tuyến tỉnh, đặc biệt là tuyến tỉnh rất là cần, tuyến tỉnh đến tuyến trung ương là rất là cần.
Nhưng mà hầu hết đến thời điểm hiện nay thì chỉ có các cái hệ thống bắt của nước ngoài thôi.
Chứ Việt Nam thì không có.
Đấy thì mà đặc biệt là các cái bệnh viện tuyến tỉnh của mình hiện nay, của Việt Nam mình hiện nay còn nghèo lắm.
Mà vốn nước ngoài thì giá nó rất là cao, không thể nào mà có nhiều tiền như vậy được.
Cho nên là cũng trên cái tinh thần như vậy, tâm huyết như vậy.
Mình phải quyết tâm phải làm để phục vụ cho nhân dân này.
Với cái sản phẩm thực sự của Việt Nam và chi phí rất là thấp.
Ứng dụng bệnh án điện tử đang là một xu hướng nóng của ngành y tế Việt Nam.
Nên hệ thống phần mềm QNUPACS đang nhận được nhiều sự quan tâm.
Hiện phần mềm đã được chuyển giao cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Trung tâm Y tế An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Và đang được một số bệnh viện tuyến tỉnh khác tìm hiểu để áp dụng.
Cái kết quả đề tài cũng đã được.
Chuyển giao cho Bệnh viện Đa khoa của tỉnh Phú Yên.
Dưới dạng là chuyển giao cái kết quả của đề tài.
Tức là cái thương mại hóa cái kết quả của cái đề tài.
Và đây là một cái đề tài đầu tiên được thương mại hóa cái kết quả.
Và chúng tôi cho rằng cái này là một cái vấn đề khuyến khích.
Chúng tôi rất là khuyến khích, rất là mong đợi.
Và qua đánh giá của bác sĩ, các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Thì chúng tôi cho rằng là cái đề tài này bước đầu.
Cũng phát huy được cái hiệu quả khá tốt.
Tức là nó hỗ trợ cho cái việc mà xử lý và chẩn đoán hình ảnh.
Đặc biệt là chẩn đoán từ xa.
Trong thời gian tới, tiến sĩ Lê Thị Kim Nga và các cộng sự.
Sẽ tiếp tục nghiên cứu đề tài khoa học, xây dựng mô hình gan.
Xác định thể tích và phát hiện bất thường của vùng gan theo chỉ định.
Dựa trên hình ảnh y tế CT, MRI ổ bụng.
Tiến sĩ Lê Thị Kim Nga mong muốn sẽ xây dựng thành công.
Hệ thống mô hình bệnh viện thông minh đầu tiên của Việt Nam.
Để có thể giúp ích nhiều hơn cho mọi người.
Có thêm nhiều đóng góp thiết thực cho đất nước.
Xác định phong trào rèn luyện thể dục thể thao là một trong những biện pháp quan trọng.
Nhằm nâng cao sức khỏe tinh thần cho người cao tuổi.
Giải bơi câu lạc bộ truyền thông văn hóa và sức khỏe lần thứ nhất.
Là hoạt động thiết thực, cổ vũ phong trào rèn luyện thân thể.
Nâng cao sức khỏe và tạo sự kết nối các hội viên.
Trong các hoạt động lành mạnh, vui vẻ, ấm áp.
Cùng với các hoạt động chăm sóc đời sống vật chất.
Sức khỏe cho người cao tuổi.
Câu lạc bộ truyền thông văn hóa và sức khỏe tuy mới thành lập.
Nhưng đã tổ chức nhiều hoạt động văn hóa thể thao có ý nghĩa.
Trong đó đã tổ chức giải bơi các hội viên tham gia tập luyện.
Qua đó sức khỏe người cao tuổi trong câu lạc bộ ngày càng được nâng cao.
Người cao tuổi thực sự sống vui, sống khỏe, sống có ích.
Tôi nghĩ rằng những hoạt động liên quan đến chăm sóc sức khỏe.
Rồi thì để gắn kết tình cảm và trách nhiệm.
Thì rất cần, rất bổ ích đối với những người có tuổi.
Và đặc biệt là phương châm hành động của những người có tuổi.
Vẫn là vui vẻ, khỏe mạnh, có ích và an toàn.
Thì những hoạt động này là rất phù hợp với phương châm đó.
Và đây cũng có thể coi như một cái sân chơi rất là lành mạnh.
Rất là bổ ích, rất là thiết thực cho những người tham gia câu lạc bộ.
Nhờ đó, bằng những hiệu quả có ích như vậy.
Để tập hợp những người tham gia câu lạc bộ ngày một đông hơn.
Vui hơn và có hiệu quả tốt hơn.
Nhờ phát huy hiệu quả các hoạt động thể dục thể thao.
Hầu hết người cao tuổi, Viện Nghiên cứu Truyền thông Văn hóa và Sức khỏe.
Đều có nguyện vọng tham gia vào một bộ môn thể dục thể thao phù hợp.
với tình trạng sức khỏe, tuổi tác để tập luyện.
Vừa là để nâng cao sức khỏe, vừa là nơi để giao lưu chia sẻ giữa những người cao tuổi.
Nhờ tập luyện đều đặn mỗi ngày mà sức khỏe của các hội viên được cải thiện rõ rệt.
Hăng hái trong công việc, đóng góp thiết thực cho xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây.
Số lượng chị em sử dụng công nghệ phun thêu thẩm mỹ để cải thiện nhan sắc ngày một tăng lên.
Kéo theo đó là sự gia tăng về số lượng của các trung tâm thẩm mỹ.
Nhưng chất lượng dịch vụ đang là vấn đề cần được quan tâm.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự.
Thực tế cho thấy ở Việt Nam những năm gần đây.
Số lượng chị em phụ nữ sử dụng công nghệ phun theo thẩm mỹ để cải thiện nhan sắc đã tăng lên đáng kể.
Kéo theo đó là sự gia tăng về số lượng của các trung tâm thẩm mỹ.
Cũng do điều kiện kinh tế phát triển, chị em phụ nữ quan tâm hơn đến việc chăm sóc sắc đẹp.
Tuy nhiên, chất lượng của các cơ sở và dịch vụ này thì nhiều chị em lại chưa thực sự quan tâm hoặc không hề hay biết. Hiện nay ở Việt Nam thì các cái chương trình đào tạo Việt Nam thì đang bị hạn chế. Như trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội chúng tôi là cái cơ sở được cấp phép đào tạo nghề làm đẹp đầu tiên ở Việt Nam. Ngoài ra thì có các cái cơ sở được cấp phép đào tạo ngắn hạn, nhưng có thể nói là chất.
Kỹ thuật phun thêu thẩm mỹ là hình thức kết hợp giữa việc phun thêu lông mày bằng thiết bị chuyên dụng.
Được phát triển từ hình thức xăm truyền thống và màu mực.
Cùng với các kỹ thuật mới để có được đúng đường nét mong muốn.
Đây là một hình thức trang điểm bán vĩnh viễn, có thể duy trì trong một thời gian dài.
Phụ nữ thì bây giờ đang trào lưu là phun mày, mí, phun môi.
Và có trong công nghệ phun xăm của mình thì có thêm một công nghệ nữa, đấy chính là tạo những cái nốt ruồi.
Hoặc là.
Tạo những cái thay đổi khuôn mặt, tướng diện rất là nhiều.
Còn với nam giới thì thường thường là các bạn đấy chỉ tìm đến phun xăm để điêu khắc lông mày.
Ngày nay, phun thêu thẩm mỹ đã trở thành một công cụ đắc lực giúp phái đẹp khắc phục những nhược điểm trên gương mặt và cơ thể.
Tuy nhiên, chất lượng phun thêu lông mày, mí mắt hoặc môi không chỉ phụ thuộc vào tay nghề của các bác sĩ.
Mà còn chịu ảnh hưởng bởi cơ địa và thể trạng của mỗi người.
Trong phần tin quốc tế, Nga tuyên bố khoảng 80% tên lửa của Liên quân Mỹ bị đánh chặn trong vụ không kích Syria.
Mỹ không theo đuổi tái đàm phán thỏa thuận hạt nhân Iran.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến điều tra cáo buộc nghi sử dụng vũ khí hóa học tại.

Nhóm chuyên gia thuộc tổ chức cấm.
cấm vũ khí hóa học hiện đã có mặt tại khu vực thứ hai ở thị trấn douma của syri

Nơi nghi ngờ đã xảy ra vụ tấn công bằng vũ khí hóa học hồi đầu tháng này để thu thập mẫu thử.

Những mẫu thử được thu thập sẽ được chuyển tới các phòng thí nghiệm của OPCW tại thành phố La Hay, Hà Lan để tiến hành phân tích.
Bên cạnh đó, OPCW cũng thông báo các nhà ngoại giao Nga sẽ tổ chức một cuộc họp với các nước thành viên của tổ chức này trong ngày hôm nay.
Nhằm chia sẻ thông tin về vụ tấn công nghi sử dụng vũ khí hóa học tại thị trấn Duma.
OPCW cũng đề nghị phía Nga cho phép tổ chức này phỏng vấn các nhân chứng trước và tiến hành cuộc họp sau khi tiến trình điều tra tại thị trấn Duma được hoàn tất.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga vừa công bố các mảnh được cho là từ tên lửa bị bắn rơi trong cuộc không kích Syria của Liên quân Mỹ, Anh, Pháp.
Đồng thời bác bỏ tuyên bố 105 tên lửa của liên quân này đã trúng mục tiêu.
Bộ Quốc phòng Nga đã tổ chức một cuộc họp báo để trình bày phân tích về cuộc không kích nhắm vào ba mục tiêu ở Syria của Mỹ, Anh và Pháp tiến hành đêm 13 tháng 4 vừa qua.
Dựa trên những mảnh vỡ thu thập được, Moscow cũng khẳng định chỉ có 25 trên 105 tên lửa Tomahawk phóng đi tấn công trúng mục tiêu.
Theo báo cáo của Lầu Năm Góc, có 76 tên lửa nhắm vào mục tiêu này, nhưng Bộ Quốc phòng Nga chỉ xác nhận 13 lượt tấn công.
Trong số 63 tên lửa còn lại, 46 tên lửa được cho là bị chặn bởi phòng không của Syri.
Con số này dựa trên dữ liệu thu thập được từ các hệ thống vũ khí và các mảnh vụn được thu thập trong năm khu vực, nơi mà việc đánh chặn diễn ra.
Đại diện Bộ Quốc phòng Nga cho biết thêm, một số tên lửa dường như đã không nhắm trúng mục tiêu do sự cố kỹ thuật chứ không phải bị đánh chặn.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vừa có bài phát biểu trước Quốc hội Mỹ, trong đó nhà lãnh đạo Pháp kêu gọi Mỹ từ bỏ chủ nghĩa dân tộc.
Và giữ vững các lý tưởng mang tính toàn cầu về sự hợp tác trong việc đối phó với chủ nghĩa khủng bố và những thách thức khác.
Trong bài phát biểu, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho rằng trật tự thế giới trong thế kỷ 21 có thể được xây dựng dựa trên chủ nghĩa đa phương mới hiệu quả hơn.
Trách nhiệm hơn và hướng tới kết quả. Ngoài ra, nhà lãnh đạo Pháp cũng nhấn mạnh tới tự do thương mại và vấn đề biến đổi khí hậu.
Tổng thống Emmanuel Macron khẳng định thế giới cần một nền thương mại công bằng và tự do, đồng thời cho rằng một cuộc chiến thương mại giữa các đồng minh sẽ không phù hợp với sứ mệnh, lịch sử và những cam kết của các nước đối với an ninh toàn cầu.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron có chuyến thăm Mỹ kéo dài 3 ngày trong bối cảnh hai bên có những bất đồng về thương mại, thỏa thuận hạt nhân Iran và vấn đề chống biến đổi khí hậu.
Giới chức Mỹ khẳng định không theo đuổi khả năng đàm phán lại thỏa thuận hạt nhân lịch sử với Iran được ký kết hồi năm 2015.
Thay vào đó là ngăn chặn một số kẽ hở của văn kiện này dưới hình thức một thỏa thuận bổ sung. Tuyên bố được đưa ra chỉ một ngày sau cuộc hội đàm giữa Tổng thống Donald Trump và người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron về một thỏa thuận giúp giải quyết những quan ngại còn tồn đọng về vấn đề Iran.
Phát biểu trước báo giới, trợ lý Ngoại trưởng Mỹ Christopher Ford cho biết, thỏa thuận bổ sung này sẽ giúp giải quyết những giới hạn của thỏa thuận hạt nhân Iran hiện nay một cách hiệu quả hơn và giúp thiết lập các điều khoản dựa trên những kết quả mà các bên đã đạt được trước đó.
Bên cạnh đó, ông Ford cũng nhấn mạnh mục tiêu của Tổng thống Donald Trump là duy trì thỏa thuận hạt nhân Iran, song sẽ cùng với các quốc gia đối tác hướng tới một cách tiếp cận mang lại sự bảo đảm an ninh tốt hơn cho khu vực Trung Đông nói riêng và toàn thế giới nói chung. Our partners together to this end. President Trump made it clear that his decision not to renew.
Tuyên bố trên được đưa ra chỉ một ngày sau cuộc hội đàm giữa Tổng thống Donald Trump và người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron về một thỏa thuận giúp giải quyết những quan ngại còn tồn đọng về vấn đề Iran.
Liên quan đến tiến trình Brexit, EU cho biết có thể đề xuất một mối quan hệ gần gũi hơn với Anh.
Sau khi nước này rời khối, nếu Thủ tướng Anh Theresa May quyết định ở lại Liên minh thuế quan chung của EU.
Thông tin này được đưa ra sau khi Thượng viện Anh bác bỏ dự luật rời khỏi Liên minh thuế quan EU mà chính phủ của bà May đề xuất.
Tuy nhiên, người phát ngôn của Thủ tướng May khẳng định London sẽ không rời khỏi Liên minh thuế quan và sẽ tự do ký kết các thỏa thuận thương mại của mình trên khắp thế giới.
Cho đến nay, các cuộc đàm phán về Brexit chưa có nhiều tiến triển đáng kể do Bruxelles và London có quan điểm quá khác biệt về thỏa thuận mới giữa hai bên trong thời kỳ hậu Brexit.
Anh muốn từ bỏ liên minh thuế quan và thị trường chung, trong khi EU cho rằng các ranh giới đỏ này đồng nghĩa với việc khuôn khổ duy nhất cho hợp tác tương lai giữa Anh và EU là một thỏa thuận thương mại.
Vòng đàm phán tới được cho là không có nhiều đột phá bởi hai bên đều đang giữ quan điểm của mình và chờ đối phương nhượng bộ trước.
Nhật Bản đã mở cuộc điều tra vụ bê bối giả mạo dữ liệu chất lượng sản phẩm tại tập đoàn thép Kobe Steel cũng như khả năng vi phạm luật cạnh tranh lành mạnh của tập đoàn này.
Cơ quan điều tra Nhật Bản nhấn mạnh việc làm giả dữ liệu về độ bền của một số sản phẩm nhôm và đồng của tập đoàn Kobe Steel có thể cấu thành các tội hình sự.
Vụ bê bối làm giả dữ liệu của Kobe Steel được phát hiện vào tháng 10 năm ngoái.
Kết quả điều tra sơ bộ cho thấy nhiều sản phẩm có dữ liệu giả mạo đã được bán với số lượng lên tới hơn 20.000 tấn nhôm và đồng.
Ngay lập tức, chính phủ Nhật Bản đã thanh kiểm tra các nhà máy của tập đoàn này, đồng thời thu hồi giấy phép đối với một số sản phẩm đồng của một chi nhánh Kobe Steel.
Sau đó, Kobe Steel đã thừa nhận làm giả dữ liệu kiểm tra độ bền của một số sản phẩm nhôm, đồng, bột thép và các sản phẩm thép đặc biệt và cho biết hơn 40 nhân viên có liên quan tới vụ việc này.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.